khoảng tám binh sĩ với sự hỗ trợ của máy bay đã tham gia chiến dịch kiểm soát phòng ngừa châu chấu
Thường di chuyển thành đàn, có thể di chuyển khoảng 144 km một ngày và đẻ khoảng 1.000 trứng trên mỗi km vuông trên quãng đường chúng di chuyển. Nhằm đối phó với dịch châu chấu thì nhà chức trách Pakistan đã chuẩn bị các phương án dự phòng như tổ chức thanh sát tại các khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng và tiến hành phun thuốc.

Từ Trung Quốc, các đoàn xe sơ tán đi vào lãnh sự quán Mỹ ở thành phố Thành Đô. Biểu tượng của lãnh sự quán.
Cũng được gỡ bỏ. Bên ngoài là cảnh sát Trung Quốc chặn cô lập khu phố, nhiều người dân tụ tập bên ngoài quan sát.
Tôi không lo lắng gì hết. Xét về lịch sử, người dân Mỹ rất tốt, người dân Trung Quốc cũng thế.
Tình hữu nghị giữa hai nước sẽ có lúc gặp vấn đề, nhưng cuối cùng sẽ giải quyết được hết thôi.
Đây chỉ là việc đáp trả thôi, Trung Quốc không gây chuyện trước.
Trung Quốc cho biết yêu cầu đóng cửa lãnh sự quán ở Thành Đô là phản ứng hợp pháp và cần thiết.
Trước những yêu cầu vô lý của phía Mỹ, đóng cửa lãnh sự quán Trung Quốc ở Houston trong 72 giờ.
Tuy nhiên, cả Mỹ và Trung Quốc dường như lại đều đang cho thấy sự kiềm chế.
Trong khi đại sứ quán ở Houston được nhận định là ít có giá trị do chủ yếu xử lý giấy tờ thị thực qua mạng.
Thì Thành Đô cũng là nơi mà tầm quan trọng được đánh giá là thấp hơn so với các lãnh sự quán Mỹ khác đặt tại Trung Quốc.
Động thái của Trung Quốc cho thấy họ đang cố gắng đáp trả theo cách tránh làm leo thang căng thẳng.
Rõ ràng, Mỹ đã tiến lên trên nấc thang căng thẳng và Trung Quốc đang tìm cách đảm bảo rằng họ có thể đáp trả phù hợp.
Gửi một thông điệp mạnh mẽ mà không cần lộ bài hoặc đẩy mọi việc đi quá xa.
Xét từ góc nhìn của Mỹ, việc đóng cửa lãnh sự quán ở Thành Đô là tổn thất về mặt tình báo.
Nhất là khi Bắc Kinh cho đến nay vẫn từ chối cấp phép để Mỹ mở thêm lãnh sự quán ở Tây Tạng.
Ngay trong phản ứng mới nhất trước quyết định của Trung Quốc đóng cửa lãnh sự quán Mỹ tại Thành Đô.
Nhà Trắng dù kêu gọi Bắc Kinh chấm dứt những hành vi tiêu cực thay vì những hành động ăn miếng trả miếng.
Song lại tỏ ra kiềm chế trong việc đưa ra các lời đe dọa đáp trả.
Theo các chuyên gia, Trung Quốc đáp trả bằng việc đóng cửa lãnh sự quán Mỹ tại Thành Đô, cho thấy Trung Quốc tránh làm tổn hại quan hệ quá mức.
Tạo cơ hội cho hai nước có khoảng lặng để Mỹ đánh giá lại xem có nên làm leo thang căng thẳng tiếp với đối tác thương mại lớn nhất của họ hay không, giữa lúc nền kinh tế đang suy giảm vì đại dịch COVID-19.
Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển động và tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay, Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc đã gia hạn cảnh báo màu xanh về mưa rông.
Sau khi mưa lớn không ngừng trút xuống một số khu vực. Cụ thể, từ sáng nay 26 tháng 7 đến sáng ngày mai 27 tháng 7.
Mưa rông dự kiến xảy ra tại Trùng Khánh, Quý Châu, Quảng Tây, Hồ Bắc, Hồ Nam, Giang Tây, An Huy và Giang Tô.
Một số khu vực An Huy, Giang Tô, Hồ Nam và Hồ Bắc sẽ hứng chịu lượng mưa tới 180 mm một ngày.
Trong khi một số vùng sẽ ghi nhận lượng mưa hơn 70 mm một giờ kèm theo rông lốc và gió giật mạnh.
Riêng tại tỉnh An Huy, chính quyền tuyên bố kể từ trưa ngày 25 tháng 7, 12 thành phố thuộc địa phương này.
Bắt đầu bước vào giai đoạn kiểm soát lũ lụt khẩn cấp.
Ngày 25 tháng 7, bão Hanna đã đổ bộ vào bang Texas, Mỹ, đem theo mưa lớn và gió mạnh lên tới 145 km một giờ.
Đây là cơn bão đầu tiên trong mùa bão Đại Tây Dương năm nay.
Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ thông báo bão Hanna đã tăng từ bão nhiệt đới lên thành bão cấp 1 và đổ bộ vào đảo Padre.
Cách khu vực Corpus Christi hơn 50 km về phía nam vào sáng nay theo giờ Việt Nam.
Bão gây mưa to và gió lớn tại vùng biển phía nam Texas, hiện chưa có báo cáo thương vong hay thiệt hại.
Viện khí tượng Na Uy ngày 25 tháng 7 ghi nhận mức nhiệt cao chưa từng có tại quần đảo Svalbard ở cực bắc nước này.
Trong ngày thứ hai liên tiếp, mức nhiệt tại quần đảo Svalbard đều đạt 21,2 độ C vào buổi chiều.
Tiệm cận mốc nhiệt cao nhất là 21,3 độ C, ghi nhận năm 1900.
Đến khoảng 18 giờ theo giờ địa phương ngày 25 tháng 7, mức nhiệt đo được tại đây đã chạm tới 21,7 độ C.
Qua đó xác lập một kỷ lục mới trong mọi thời đại.
Đợt nắng nóng này được dự báo kéo.
Dài đến ngày 28 tháng 7 tới, là đợt nhiệt độ tăng cao đột biến trong tháng 7, tháng nóng nhất tại Bắc Cực.
Thông thường nền nhiệt tại quần đảo Svalbard vào thời điểm này trong năm chỉ dao động từ 5 đến 8 độ C.
Theo nghiên cứu mới nhất của một trường đại học thú y ở Đức.
Những chú chó được huấn luyện chỉ trong vòng một tuần đã có thể đánh hơi.
Phát hiện được người mắc COVID-19 với độ chính xác lên tới 94.
Đây vốn là những chú chó được huấn luyện để tìm chất nổ hoặc các loại thuốc chữa bệnh như tiểu đường, ung thư.
Và chính điều này đã thúc đẩy các nhà nghiên cứu.
Tìm khả năng tiềm tàng của những chú chó trong việc phát hiện ra người mắc COVID-19.
Theo nghiên cứu của Đại học Thú y Hannover của Đức.
Tám con chó thuộc lực lượng vũ trang từ Bundeswehr của Đức đã được huấn luyện chỉ trong một tuần.
Để phân biệt giữa chất nhầy và nước bọt của bệnh nhân bị nhiễm virus SARS-CoV-2 và người không nhiễm bệnh.
Với hơn 1.000 mẫu dịch tiết được trình bày âm tính và dương tính ngẫu nhiên trên máy tính.
Những con chó này đã có thể phát hiện được những mẫu dịch tiết nhiễm virus SARS-CoV-2.
Với tỷ lệ thành công là 83.
Và kiểm soát dịch tiết với tỷ lệ thành công là 96.
Tỷ lệ phát hiện tổng thể kết hợp cả hai là 94%.
Tất cả đều xuất thân từ giống chó Sniffer đã được huấn luyện để nhận biết hơn 40 loại mùi vị khác nhau.
Đây là những con chó vốn được huấn luyện để tìm chất nổ hoặc thuốc đã được sử dụng.
Cho các loại bệnh khác nhau như tiểu đường, hạ đường huyết hoặc ung thư.
Và chính điều này đã thúc đẩy các nhà nghiên cứu đi tìm khả năng tiềm tàng của những con chó.
Trong việc phát hiện ra người mắc COVID-19.
Đây là một thí nghiệm rất đặc biệt và thiết thực.
Những con chó không phải là có khả năng ngửi ra virus.
Mà là chúng đã nhận ra sự thay đổi khác biệt trong dịch tiết của người mắc bệnh và người không.
Do đó, chúng tôi đã nghĩ đến việc lấy nước bọt bệnh nhân làm mẫu cho chúng đánh hơi.
Vì quá trình trao đổi chất trong cơ thể của bệnh nhân đã hoàn toàn thay đổi.
Và những con chó có khả năng phát hiện một mùi cụ thể rất giỏi.
Theo các nhà nghiên cứu, những con chó có khứu giác nhạy cảm hơn.
Người khoảng 1.000 lần, có thể được triển khai để phát hiện các bệnh nhiễm trùng.
Ở những nơi như sân bay, cửa khẩu biên giới và các sự kiện thể thao.
Nghiên cứu do trường Đại học Thú y Hannover dẫn đầu được thực hiện cùng với các lực lượng vũ trang Đức.
Trung tâm Y tế Đại học Hamburg Eppendorf và Đại học Y khoa Hannover.
Bước tiếp theo trong nghiên cứu sẽ là huấn luyện chó để phân biệt các mẫu.

Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.